Thưa quý vị, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh Phan Văn Mãi vừa chính thức ký ban hành chỉ thị 18.
Về tiếp tục kiểm soát, điều chỉnh các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Và từng bước phục hồi phát triển kinh tế xã hội trên địa bàn.
Theo Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh, trong thời gian qua, thành phố đã triển khai quyết liệt, đồng bộ, tích cực.
Hiệu quả công tác phòng chống dịch COVID-19 và đạt được nhiều kết quả rất quan trọng.
Cụ thể, hệ thống y tế được tăng cường, củng cố, số ca nhập viện chuyển nặng và tử vong liên tục giảm.
Tỷ lệ tiêm vaccine cho người từ 18 tuổi trở lên đạt trên 95% được tiêm mũi 1 và trên 45% được tiêm mũi 2.
Một số hoạt động thí điểm phục hồi, phát triển kinh tế xã hội tại quận 7, huyện Cần Giờ, huyện Củ Chi đảm bảo an toàn.
Ý thức của người dân và doanh nghiệp về công tác phòng chống dịch được nâng cao.
Công tác an sinh xã hội, cung ứng lương thực thực phẩm được đảm bảo.
Tuy nhiên, tình hình dịch bệnh trên địa bàn thành phố vẫn còn phức tạp.
Số ca mắc mới, số ca nhiễm bệnh đang điều trị tại nhà và tại các cơ sở y tế, tỷ lệ tử vong vẫn còn cao.
Mặt khác, tỷ lệ tiêm vaccine tại các tỉnh trong vùng kinh tế trọng điểm phía Nam còn rất thấp.
Tỷ lệ tiêm vaccine mũi 2 của thành phố chưa cao, đòi hỏi các quyết định.
Chính sách phục hồi kinh tế của thành phố phải cân nhắc thận trọng, kỹ lưỡng, phù hợp với cả vùng.
Vì thế, Thành phố Hồ Chí Minh ban hành chỉ thị 18 nhằm phát huy thành quả đã đạt được trong phòng chống dịch COVID-19.
Từng bước phục hồi, phát triển kinh tế xã hội phù hợp với giai đoạn hiện nay và tiếp tục thực hiện nghiêm.
Hiệu quả nghị quyết số 86 NQCP, phương châm thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19 của Chính phủ.
Mục tiêu của chỉ thị 18 là tiếp tục kiểm soát, phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn thành phố.
Ưu tiên bảo vệ sức khỏe, tính mạng của người dân là trên hết.
Trước hết, kéo giảm số ca nhập viện và số ca tử vong đến mức thấp nhất.
Củng cố tăng cường hệ thống y tế, nhất là y tế cơ sở, từng bước khôi phục và phát triển kinh tế xã hội thành phố an toàn.
Linh hoạt, hiệu quả, quan tâm mở các hoạt động của khu vực sản xuất, dịch vụ, đảm bảo an sinh xã hội cho người dân thành phố.
Đưa sinh hoạt của người dân bước sang trạng thái bình thường mới.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào và hẹn gặp lại.